Sáng ngày 5 tháng 8, Trung tâm Di sản các nhà khoa học Việt Nam tổ chức buổi lễ tiếp nhận bộ sưu tập tài liệu và hiện vật của cố giáo sư, anh hùng lao động, nhà giáo nhân dân Hoàng Đình Cầu.
Đây là một sự kiện có ý nghĩa lớn trong việc nhận thức về di sản lịch sử và cuộc đời của giáo sư Hoàng Đình Cầu nói riêng, các nhà khoa học nói chung và việc phát huy những di sản khoa học trong quá trình xây dựng phát triển đất nước.
Trong hơn 60 năm công tác, giáo sư Hoàng Đình Cầu đảm nhận nhiều chức vụ quan trọng trong ngành y và giáo dục như hiệu trưởng trường y sĩ Liên khu 3, 4, giám đốc Sở Y tế Liên khu 3, Thứ trưởng Bộ Y tế kiêm hiệu trưởng trường Đại học Y Hà Nội.
Nhân dịp 100 năm ngày sinh của cố giáo sư, anh hùng lao động, nhà giáo nhân dân Hoàng Đình Cầu, gia đình quyết định trao tặng cho Trung tâm Di sản các nhà khoa học Việt Nam hơn 6.000 đơn vị tài liệu.
Gồm những bản thảo viết tay.
Về các vấn đề ung thư phổi, châm tê trong mổ phổi, chăm sóc sức khỏe ban đầu, bảo hiểm y tế ở Việt Nam, nghiên cứu về chất độc da cam, bản thảo sách, từ điển, thư gửi các vị lãnh đạo Đảng và Nhà nước, hiện vật khối và ảnh tư liệu về những hoạt động khác nhau.
Buổi lễ tiếp nhận tài liệu hiện vật do Trung tâm Di sản các nhà khoa học Việt Nam tổ chức cũng là dịp để các học trò, đồng nghiệp của ông có cơ hội được chia sẻ những kỷ niệm, câu chuyện về người thầy, giáo sư anh hùng lao động, nhà giáo nhân dân Hoàng Đình Cầu.
Đây cũng là dịp để nhìn nhận lại khối tài liệu to lớn cả về số lượng và giá trị mà giáo sư Hoàng Đình Cầu đã để lại cho thế hệ sau.
Đồng thời, thông qua khối tài liệu lớn và quý giá có được từ cả cuộc đời lao động khoa học, nay dành tặng cho các thế hệ sau, buổi lễ là dịp tôn vinh, ghi nhận những đóng góp của giáo sư Hoàng Đình Cầu trong sự nghiệp khoa học.